Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh An Giang tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Đợt cao điểm ra quân nhằm mục đích phòng ngừa tội phạm và kiềm chế tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn tỉnh An Giang.
Đồng thời nhằm tạo khí thế thi đua mạnh mẽ và triển khai kịp thời đầy đủ nội dung của kế hoạch ra quân.
Thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.